Thế nhưng đa phần mọi người đều lựa chọn cách im lặng hoặc đứng từ xa quan sát.
Mày tin là tối mẹ mày đi ra ngoài, tao nhốt, tao đóng ở trong phòng không? Tin không? Trẻ em giống như người lớn có quyền được bảo vệ khỏi mọi hành vi bạo hành trong mọi hoàn cảnh.
tao nhốt tao đóng ở trong phòng không